Liên quan đến lĩnh vực kinh doanh hàng không dân dụng, có doanh nghiệp cho rằng tuổi tàu bay hiện nay quy định chặt chẽ quá gây khó khăn cho các doanh nghiệp muốn tham gia vào thị trường vận tải, đặc biệt là vận tải hàng hóa.
Bởi vậy, tại dự thảo sửa đổi nghị định này, Bộ Giao thông Vận tải đã có những thông tin cụ thể liên quan đến đề xuất nâng độ tuổi tàu bay vận chuyển hành khách từ 20 năm lên 25 năm, máy bay chở hàng từ 25 năm lên 30 năm.
Về việc nâng độ tuổi tàu bay vận chuyển hành khách từ 20 năm lên 25 năm, máy bay chở hàng từ 25 năm lên 30 năm, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho rằng việc nâng độ tuổi tàu bay xuất phát từ việc chính các hãng hàng không đang khai thác.
Cái tuổi nghỉ hưu của tàu bay ở trên thế giới, kể cả đối với tàu bay hành khách hay là tàu bay hàng hóa, thì chúng ta cũng thấy rằng là cái tuổi của chúng ta là quá chặt chẽ.
Và nếu như là bây giờ chúng ta có nới rộng ra thì nó cũng chưa đến cái tuổi trung bình mà nghỉ hưu của các cái tàu bay trên thế giới. Tuổi tàu bay có tác động ảnh hưởng một phần nhất định đến vấn đề an toàn hàng không, nhưng nó không phải là nhân tố quyết định hoàn toàn. Bởi vì
nếu như là bây giờ chúng ta có nâng độ tuổi tàu bay thì chúng ta cũng thấy rằng là cái tuổi của chúng ta là quá chặt chẽ
Còn theo Cục Hàng không Việt Nam, trong bối cảnh công nghệ 4.0, năng lực giám sát tàu bay chặt chẽ, việc hợp tác với quốc tế đã giúp Việt Nam nâng cao năng lực bảo trì bảo dưỡng nên tuổi của tàu bay cũng lớn hơn.
Điều này cũng là tạo điều kiện cho các hãng hàng không Việt Nam tiếp cận với các đối tác thuê thêm tàu bay phục vụ cho dịp cao điểm.
Thời gian tàu bay hoạt động ở Việt Nam của chúng ta.
Còn sau khi họ hết hợp đồng rồi, họ ra ngoài họ khai thác ở đâu đó thì đấy là của những người khai thác.
Tiếp. Thế còn chúng ta thực hiện thì tôi cũng thể khẳng định rằng là trong hiện tại Vietjet đang khai thác đội tàu bay có độ tuổi trung bình là 2,8 năm. Việt Nam.
Airlines 5,5 năm và Jetstar Pacific là 7,8 năm.
Chúng tôi nghĩ rằng là đây là một cái lực lượng đội tàu bay cũng rất là trẻ.
Liên quan đến việc cấp phép cho hãng hàng không Bamboo Airways, Bộ Giao thông Vận tải khẳng định quy trình cấp phép rất chặt chẽ.
Hiện chính phủ cũng đã chấp thuận chủ trương cho hãng này.